Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ 11 người Trung Quốc thuê nhà tại Móng Cái.
Để đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên trang mạng của Trung Quốc.
Trong đó có 10 người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua xác minh điều tra, cơ quan chức năng xác định nhóm 11 người này thông qua một người ở thành phố Móng Cái.
Để thuê nhà, lắp đặt thiết bị để đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên trang mạng của Trung Quốc.
Qua trao đổi thông tin, Cục Công an thành phố Đông Hưng, Trung Quốc cho biết.
Nhóm người này đang bị truy nã về hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng.
Và sau khi hoàn tất các thủ tục theo quy định thì cuối ngày hôm qua 22 tháng 8.
Các lực lượng chức năng Việt Nam đã bàn giao người, đồ vật và các tài liệu có liên quan.
Cho công an thành phố Đông Hưng, Trung Quốc.